Tự giới thiệu mình là một người có nhiều mối quan hệ với các lãnh đạo để có thể xin việc.
Để được đi học tại các trường chuyên nghiệp và chiếm đoạt tiền của người cả tin.
Đây là thủ đoạn không hề mới của các đối tượng lừa đảo.
Tuy nhiên lại có chiều hướng tăng mạnh gần đây bởi các đối tượng đã nắm bắt được nhu cầu tìm việc.
Và đi học của người dân. Mời quý vị đến với phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Cuối tháng 8 vừa qua, chị Lâm Thị Ngọc Châu đến công an thành phố Biên Hòa trình báo bị lừa qua điện thoại.
Với số tiền 247 triệu đồng. Chị Châu cho biết trước đó một người gọi điện thoại tự xưng là nhân viên.
Hệ thống mua sắm thực phẩm chức năng báo chị trúng một giải thưởng lớn trị giá hàng trăm triệu đồng.
Sau đó liên tục 5 đối tượng khác tự xưng là cán bộ của ngành thuế, nhân viên trung tâm tài trợ giải thưởng.
Đề nghị chị Châu thanh toán tiền thuế trước khi trao giải.
Cái hóa đơn cuối cùng hôm qua là 64 triệu. Để nó nói là chị được làm đại diện cổ phần hưởng 1% của cổ phần.
Giống như là toàn miền Nam là 6 tỷ tư thì chị phải mua một giống như là 10%, giống như 1% cổ phần là 64 triệu.
Thì bên tôi hỗ trợ, biết hoàn cảnh của chị không có, cho nên tôi hỗ trợ cho 50% là 32 triệu.
Em cũng chấp nhận vì em nói là bây giờ tôi không cần bất cứ cái gì, không cần giải thưởng mà cũng không cần.
Phần trăm hết giờ tôi chỉ cần là hoàn.
Lại số tiền thu hồi hàng về trả tiền lại cho tôi thôi, để tôi có tiền tôi trả nợ, vì toàn bộ số tiền này tôi mượn nợ hết.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Công an tỉnh Đồng Nai, từ đầu năm 2019 đến nay.
Trên địa bàn xảy ra hàng chục vụ có chung thủ đoạn như trên, với tổng số tiền bị chiếm đoạt lên đến hàng tỷ đồng.
Không phải là thông qua các cái cuộc điện thoại. Do đó là bà con cô bác nên cảnh giác, không để cho bọn lừa đảo đánh lừa.
Tất cả các cái trường hợp thì đề nghị là phải báo chính quyền địa phương.
Thực tế để điều tra truy bắt các đối tượng lừa đảo bằng phương thức này rất khó, trong khi việc thu hồi tài sản bị lừa đảo chiếm đoạt trả lại cho người dân càng khó hơn.
Do đó, để không bị mất tài sản một cách oan uổng chỉ vì sự cả tin, mỗi người dân cần phải tỉnh táo và hết sức cảnh giác đối với các đối tượng lừa đảo với các thủ đoạn như trên.